Hành phong tỏa một phần đường dẫn lên nhánh cầu đường vượt Thủ Đức ở km 1879+694 thuộc phường Linh Trung, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh để khắc phục sự cố sụt lún nghiêm trọng tại đây. Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, tại nhánh cầu vượt cửa ngõ các tỉnh đi vào thành phố Hồ Chí Minh thuộc địa bàn quận Thủ Đức có dấu hiệu bị nứt. Với lượng phương tiện có trọng tải lớn lưu thông qua đây nhiều nên.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé